Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Mở đầu là thông tin liên quan đến ma túy. Sau đối tượng trong một đường dây hoạt động liên tỉnh vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Cụ thể vào tối ngày 4 tháng 3, lực lượng chức năng bắt quả tang Bùi Văn Tiến đang tàng trữ gần 180 viên thuốc lắc và gần 50 gram ketamin. Đấu tranh với Tiên, cơ quan công an lần lượt bắt giữ thêm 5 đối tượng khác trú tại Hải Phòng và Quảng Ninh. Tổng số tang vật thu giữ được là 400 viên thuốc lắc và gần 100 gram ketamin. Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Cũng liên quan đến ma túy, tại Nghệ An, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Tất Tài, sinh năm 1996, trú tại khối 1, phường Cửa Nam, thành phố Vinh về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 2, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Vinh bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tất Tài về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 20,9 gam ma túy các loại, đặc biệt trong số các loại ma túy mà lực lượng công an thu giữ của Tài, có loại ma túy mới xuất hiện trên thị trường là ma túy nước vui.
Đây là loại ma túy mới xuất hiện trên địa bàn, là loại ma túy tổng hợp, dạng bột được đóng thành từng gói nhỏ với bao bì hình ảnh màu sắc bắt mắt, thu hút giới trẻ và ngụy trang tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Tài là đối tượng có hai tiền án về tội gây dối trật tự công cộng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện công an thành phố Vinh đang điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng Sacombank tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết nghi phạm cuối cùng đã ra đầu thú.
Cụ thể, sau khi được cơ quan công an vận động tích cực, ngày bảy tháng 3, Hà Vĩ Toàn, trú tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã đến trụ sở công an quận 8 đầu thú.
Toàn khai đã cùng với Trương Minh Thiện và Trương Vĩnh Sương dùng súng đe dọa.
Cướp tài sản tại phòng giao dịch Phú Lợi của Sacombank vào ngày 3 tháng 3 vừa qua.
Trong đó, Sương là người ở ngoài canh chừng, Thiện dùng súng bắn đạn nhựa đe dọa những người có mặt ở quầy giao dịch, yêu cầu đưa tiền, còn Toàn đi xung quanh để lấy tiền nhưng không tìm thấy nên cả hai đã lập tức tẩu thoát.
Lợi dụng tình cảm đồng hương để mượn xe máy rồi chiếm đoạt tài sản, Phan Tấn Hưng, 27 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố.
Nẵng khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Hưng và anh Lê Tấn Dương hiện đang làm việc trên địa bàn phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, là bạn bè cùng quê ở thành phố Huế.
Đầu tháng 1 năm nay, Hưng vào Đà Nẵng và gặp anh Dương để mượn xe máy hiệu Honda Airblade trong một ngày di chuyển quanh thành phố.
Tuy nhiên sau một ngày, anh Dương liên lạc với Hưng nhưng không được, đồng thời phát hiện giấy tờ xe mình để trong ví cũng không còn.
Nên trình báo sự.
Việc đến cơ quan công an. Sau quá trình xác minh, công an quận Hải Châu đã triệu tập được Hưng để làm rõ vụ việc.
Tại đây, Hưng thừa nhận đã mang xe máy của anh Dương đi cầm cố được 20 triệu đồng, dùng vào việc đánh bài và tiêu xài cá nhân.
Sau đó, Hưng theo phụ xe khách đường dài và chặn mọi liên lạc với bị hại cho đến thời điểm bị phát hiện.
Thưa quý vị, chúng ta đều biết rằng thanh thiếu niên là lứa tuổi.
Chưa hoàn thiện về tâm sinh lý, thiếu kỹ năng kiểm soát cảm xúc, rất dễ hành động bột phát và dễ bị rủ rê, lôi kéo.
Điển hình là việc các nhóm thanh thiếu niên thích tham gia các vụ đua xe trái phép với mục đích là tìm cảm giác lạ trên đường phố hoặc là thể hiện bản thân mình.
Ban đầu có thể chỉ là những hành vi thiếu ý thức, nhưng nếu không được xử lý nghiêm khắc thì khó có thể tránh được những hậu quả nặng nề cho chính bản thân các em và cả những người xung quanh.
Đêm ngày 24 tháng 2 năm 2023, trên tuyến đường tránh quốc lộ 30, đoạn đường nối dài từ khóm Bình Hưng, xã Bình Thạnh đến khóm An Lợi, phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Một nhóm thanh thiếu niên khoảng 30 người tụ tập chạy xe rú ga nẹt bô gây rối trật tự công cộng.
Công an thành phố Hồng Ngự đã khẩn trương phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai và các lực lượng có liên quan tổ chức vây bắt.
Khi thấy lực lượng công an, nhóm thanh thiếu niên rồ ga bỏ chạy.
Một số thanh thiếu niên thì lái xe xuống kênh mương, ngụy trang cất giấu phương tiện rồi chạy bộ tẩu thoát nhưng bất thành.
Kết quả đã bắt giữ được 27 đối tượng tham gia gồm 26 nam một nữ, 30 xe mô tô các loại, 23 điện thoại di động và một số giấy tờ có liên quan.
Quá trình điều tra ban đầu thì chúng tôi xác định rằng các cái đối tượng này có dấu hiệu của cái tội phạm là gây rối trật tự công cộng, đua xe và tổ chức đua xe trái phép.
Công an thành phố sẽ khẩn trương điều tra xác minh.
Đề xuất xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật về các hành vi vi phạm của pháp luật hình sự.
Những trường hợp mà không đủ yếu tố cấu thành tội phạm về pháp luật hình sự thì công an thành phố sẽ xử lý hành chính theo đúng quy định của pháp luật.
Đa phần các đối tượng tham gia đua xe trong độ tuổi từ 17 đến 20 tuổi, trú tại các địa bàn lân cận như huyện Hồng Ngự, Tân Hồng, Tam Nông.
Qua kiểm tra 30 chiếc xe, trong đó có 10 phương tiện thay đổi đặc tính điều kiện hoạt động của xe như thay pô, xoáy nòng, thay đổi bánh đùm, dĩa và các bộ phận thiết kế của xe nhằm tạo cho chiếc xe nhẹ nhàng chạy tốc độ cao, phân khối lớn, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, ảnh hưởng đến tinh thần của những người xung quanh. Nhờ.

công an thành phố sẽ khẩn trương điều tra xác minh sự thì công an thành phố sẽ xử lý hình chính theo đúng quy định của pháp luật hình sự
Bước đầu làm việc, một số thanh thiếu niên tham gia đua xe cho biết.
Đã nhắn tin trên mạng xã hội rủ nhau đua xe, số còn lại thì tham gia cổ vũ.
Khi hỏi phụ huynh có con tham gia đua xe cho thấy việc quản lý con em mình còn lỏng lẻo.
Con đi đâu, làm gì, con xin tiền để độ xe, nhiều gia đình cũng chẳng biết.
Cho đến khi mời phụ huynh đến công an làm việc thì có những lời biện minh theo kiểu.
Con nhà tôi ngoan lắm.
Công an thành phố cũng đã khuyến nghị đối với bà con nhân dân và những người thân.
Có các em là ở cái độ tuổi mới lớn là thanh thiếu niên, là nam, nữ.
Là hạn chế không mua các cái xe phân khối lớn, xe tốc độ cao.
Công an thành phố cũng sẽ tăng cường xử lý nghiêm các hành vi.
Đối với các em là đua xe, lạng lách, đánh võng, tập trung đông người.
Các cái giờ cao điểm.
Làm ảnh hưởng tới trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng trên địa bàn thành phố.
Đua xe trái phép là hành vi coi thường pháp luật, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Gây tâm lý hoang mang bức xúc trong người dân, thậm chí gây ảnh hưởng đến tính mạng của người dân.
Kể cả đối tượng tham gia đua xe.
Vì vậy, cần lên án và xử lý nghiêm.
Một vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra trên quốc lộ 20, đoạn qua thị trấn Đạm Ri.
huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng. Khi.
Chiếc xe bán tải đang lưu thông đột ngột lao qua bên trái đường, lao trực diện vào hai xe máy khiến ba người thương vong.
Thông tin ban đầu, vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay.
Mùng 8 tháng 3, trên quốc lộ 20, đoạn qua ngã ba Bà Sa, thị trấn Đạ Mơ Ri, huyện Đạ Hoai.
Xe bán tải do lái xe Phan Văn Xuân, ngụ tại xã Hà Lâm, huyện Đạo Hoai điều khiển.
Theo hướng từ tp hcm đi Bảo Lộc, đột ngột lao qua bên trái đường, lao trực diện vào hai xe máy.
Đang lưu thông theo hướng ngược lại. Vụ tai nạn khiến một xe máy bị cuốn vào gầm xe bán tải.
Chiếc xe máy còn lại văng ra xa, hậu quả ông Huỳnh Ngọc Phú, chú thị trấn Đạm Ri.
Tử vong trên đường đến trạm y tế cấp cứu. Hai người đi xe máy còn lại gồm bà Phạm Thị Thanh Phương.
Và ông Vũ Thanh Long cùng chú tại thị trấn Đạ Mơ ri bị thương nặng đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Phục vụ công tác điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long đã huy động 5 xe chữa cháy chuyên dụng.
Máy bơm công suất lớn cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đội cảnh sát chữa cháy khu vực huyện Vũng Liêm, lực lượng công an huyện Vũng Liêm và lực lượng cơ sở.
Đã tích cực chữa cháy tại công ty nhang Đại Thành.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, mùng 8 tháng 3, công ty Nhang Đại Thành đóng trên quốc lộ 53 thuộc địa bàn ấp An Thành Tây.
Xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm xảy ra cháy lớn, lực lượng chữa cháy cùng với phương tiện đã có mặt kịp thời.
Tuy nhiên, do các vật dụng bên trong khu vực này đa phần là nhang thành phẩm, vỏ bao bì, hộp nhang nên lửa vẫn cháy âm ỉ.
Khói ngút lên ở nhiều nơi trong kho. Lực lượng chuyên nghiệp đã phải tăng cường thêm người và phương tiện mới có thể dập tắt được đám cháy.
Ước thiệt hại ban đầu khoảng 900 triệu đồng. Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương tổ chức khống chế.
Không cho lửa cháy lan sang các khu vực xung quanh, đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giáp, sinh năm 2004.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng, xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Trí Trọng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Và đối tượng Đặng Ngọc Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Nhân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.